Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với Ủy ban Quốc gia UNESCO Việt Nam tổ chức hội thảo khoa học quốc tế công viên địa chất Lý Sơn Sa Huỳnh.
Hội thảo có sự tham dự của hàng trăm chuyên gia, nhà khoa học, nhà nghiên cứu trong và ngoài nước.
Tại hội thảo, các chuyên gia, nhà khoa học, nhà nghiên cứu trong và ngoài nước đã trình bày kết quả nghiên cứu và giá trị di sản văn hóa Sa Huỳnh.
Và di sản địa chất trong phạm vi công viên địa chất Lý Sơn Sa Huỳnh, đồng thời chia sẻ kinh nghiệm quản lý, bảo tồn và phát huy giá trị di sản nhằm phát triển du lịch bền vững.
Hiện tại các chuyên gia đã xác định có khoảng 90 di sản nằm trong công viên địa chất Lý Sơn Sa Huỳnh.
Hội thảo quốc tế đưa công viên địa chất Lý Sơn Sa Huỳnh trở thành thành viên mạng lưới công viên địa chất toàn cầu của UNESCO.
Việc nhận dạng giá trị di sản địa chất và văn hóa khảo cổ Sa Huỳnh sẽ có ý nghĩa quan trọng đối với việc quản lý, khai thác hiệu quả thương hiệu công viên địa chất Lý Sơn Sa Huỳnh gắn với phát triển kinh tế xã hội của địa phương.